Kể từ khi chính thức thu phí vào ngày 16 tháng 12 năm 2019 đến nay.
Trạm thu phí BOT Ninh Xuân trên địa bàn thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa vẫn chưa thể hoạt động bình thường.
Do nhiều trường hợp cản trở việc thu phí.
Chính vì vậy, tình hình an ninh trật tự tại đây có diễn biến rất phức tạp.
Thời gian qua, các ngành chức năng đã vào cuộc quyết liệt, nhưng vấn đề vẫn chưa được giải quyết hoàn toàn.
Phải thêm trạm BOT Ninh Xuân trên quốc lộ 26, hai trạm BOT cùng đóng trên địa bàn thị xã Ninh Hòa cách nhau khoảng 11 km là không hợp lý.
Khiến họ rất bức xúc nên quyết tâm phản đối. Nếu ở đây mà lấy cái thu phí ở đây thì trong kia phải giảm cho tụi anh thì mới được. Ở trong nào ạ? Ở.
Trong chỗ cầu cháy chỗ Ninh Lộc nè, chứ không ấy là tụi anh cứ chở gạch mà từ ở đây vô Nha Trang thì có cách có chưa được chục cây số mà hai trạm thu phí thì tụi anh sao chịu cho nổi. Theo tôi được biết thì có đầy đủ các cái tính pháp lý để xây dựng và hoạt động ở trên cơ sở này, bởi vì là đây là một cái tuyến huyết mạch ở giữa kết nối các cái tỉnh duyên hải miền Trung, Tây Nguyên. Thế do vậy thì cái việc đầu tư xây dựng tại cái trạm ở khu vực này thì là hoàn toàn hợp lý của cái việc này. Trước thực trạng trên, các ban ngành chức năng tỉnh Khánh Hòa cần sớm nghiên cứu xem xét những bất cập.
Tại trạm thu phí BOT Ninh Xuân nhằm tránh gây bức xúc.
Người dân mỗi khi đi qua trạm thu phí BOT này.